Tại Lima, Peru, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc tiếp Phó Tổng thống Indonesia Jusuf Kalla đến chào xã giao.
Tại buổi tiếp, hai bên nhất trí cần tiếp tục đưa quan hệ song phương đi vào chiều sâu, trong đó có phòng chống khủng bố, an ninh biển, chống tội phạm có tổ chức.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn, đặc biệt là ở cấp cao và sớm tổ chức kỳ họp lần thứ 7 của Ủy ban hỗn hợp hai nước.
Để đề ra các biện pháp cụ thể nhằm thực hiện mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương.
Lên 10 tỷ usd vào năm 2018. Hai bên cũng nhất trí tăng cường phối hợp tại các diễn đàn đa phương, đặc biệt trong việc duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định ở khu vực, thúc đẩy nỗ lực giải quyết tranh chấp ở Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Xây dựng cộng đồng ASEAN và phối hợp chặt chẽ trong năm APEC Việt Nam hai nghìn hai mươi.
Sáng cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao đã đến thăm và nói chuyện với tập thể cán bộ, công nhân viên công ty Viettel Peru.
Đề nghị Bitel cần đón đầu thị trường bằng công nghệ hiện đại, nâng cao chất lượng dịch vụ, hiệu quả sản xuất kinh doanh để trở thành biểu trưng của tình hữu nghị giữa Việt Nam và Peru.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã đến thăm văn phòng chi nhánh Peru của Tổng công ty thăm dò và khai thác dầu khí PVEP.
Với chủ đề Hợp tác và phát triển bền vững, chiều nay Ban Chỉ đạo Tây Bắc, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư thương mại và du lịch tỉnh Hòa Bình. Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng tỉnh Hòa Bình có lợi thế mà các tỉnh khác.
thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị
Nhân văn đa dạng là các tiền đề quan trọng để phát triển mạnh một số lĩnh vực kinh tế có lợi thế như công nghiệp, lâm nghiệp, thủy điện, du lịch. Môi trường đầu tư của Hòa Bình có tiến bộ, những kiến nghị của nhà đầu tư được lãnh đạo tỉnh quan tâm, xử lý giải quyết kịp thời cụ thể.
Trong thời gian ngắn, đã có nhiều nhà đầu tư đầu tư vào Hòa Bình rất thành công, từ nông nghiệp công nghệ cao đến công nghiệp công nghệ cao, đặc biệt trong lĩnh vực du lịch có nhiều dự án đã thành công ở mảnh đất này.
Tuy vậy, quy mô của các nhà đầu tư còn nhỏ lẻ, chưa xứng tầm với tiềm năng lợi thế to lớn của tỉnh.
Thủ tướng cho rằng hội nghị xúc tiến lần này mở ra một chương mới cho hoạt động đầu tư vào địa phương.
Nhấn mạnh năm 2017, Việt Nam phấn đấu vào nhóm đầu ASEAN về môi trường đầu tư kinh doanh, Thủ tướng kêu gọi các nhà đầu tư đầu tư vào Việt Nam cũng như vào tỉnh Hòa Bình.
Cũng tại hội nghị, trước sự chứng kiến của Thủ tướng, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 18 dự án với tổng số vốn hơn 22.900 tỷ đồng, tương đương khoảng 1 tỷ đô la Mỹ.
Tại quảng trường 26 tháng 3, thành phố.
Hà Giang vừa diễn ra lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Dân tộc Mông toàn quốc lần thứ hai. Đến dự có các đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Tây Bắc, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Phát biểu tại lễ khai mạc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, việc tổ chức Ngày hội Văn hóa dân tộc Mông là hoạt động ý nghĩa nhằm cụ thể hóa chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước luôn chăm lo đến đời sống văn hóa tinh thần của đồng bào dân tộc Mông. Trong những năm qua, đồng bào dân tộc Mông có nhiều cố gắng vượt khó vươn lên, nâng cao đời sống văn hóa, tinh thần và đóng góp đáng kể vào công cuộc phát triển của.
đến dự có các đồng chí nguyễn văn bình ủy viên trung ương đảng phó chủ tịch nước đến dự có các đồng chí nguyễn văn bình ủy viên trung ương đảng phó chủ tịch nước đến dự có các đồng chí nguyễn văn bình ủy viên trung ương đảng phó chủ tịch nước đến dự có các đồng chí nguyễn văn bình ủy viên trung ương đảng phó chủ tịch nước đến dự có các đồng chí nguyễn văn bình ủy viên trung ương đảng phó chủ tịch nước đến dự có các đồng chí nguyễn văn bình ủy viên trung ương đảng ph
Tổ chức hội nghị biểu dương đồng bào dân tộc thiểu số và đồng bào có đạo trên địa bàn tỉnh tham gia tích cực chương trình xây dựng nông thôn mới và công tác xã hội tốt lần thứ tư. Trong 5 năm qua, tỉnh Phú Thọ đã tích cực vận động nhân dân, hộ gia đình trong đồng bào dân tộc thiểu số và đồng bào có đạo thực hiện tốt các chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, không ngừng nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho đồng bào các dân tộc thiểu số, xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Hội nghị biểu dương lần này còn là dịp để đồng bào dân tộc thiểu số và đồng bào có đạo trên địa bàn tỉnh có điều kiện gặp gỡ, tìm hiểu, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, qua đó làm tăng thêm sự hiểu biết, tình đoàn kết gắn bó giữa các dân tộc.
Nhân dịp này, 140 cá nhân hộ gia đình điển hình đã được tỉnh Phú Thọ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh trao giấy chứng nhận biểu dương.

hội nghị biểu dương lần này còn là dịp để đồng bào các dân tộc thiểu số xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc
hội nghị biểu dương lần này còn là dịp để đồng bào các dân tộc thiểu số xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc
Đồng nội tệ Thổ Nhĩ Kỳ, Lira, đã có thời điểm giảm xuống mức thấp chưa từng có trong lịch sử tiền tệ của nước này khi tỷ giá hối đoái ở mức 3,4 lira đổi 1 đô la Mỹ, trước khi ổn định ở 3,37 lira đổi 1 đô la Mỹ. Situation in Turkey.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.